Kính chào quý vị và các bạn.
Do xuất hiện hội tụ gió yếu trên cao nên đêm nay ở các tỉnh thành Đông Bắc Bộ sẽ có mưa vài nơi.
Cùng nền nhiệt giảm nhẹ, giao động từ 23 đến 31 độ.
Sau đó sang đêm mai, khi chịu tác động của không khí lạnh rồn xuống, mưa rông trên khu vực sẽ tăng mạnh.
Có nơi có mưa vừa, mưa to đến rất to, kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Cùng với đó, nền nhiệt cũng giảm đáng kể, trời chuyển lạnh.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong hôm nay cũng có mưa rông vài nơi.
Với nền nhiệt độ cao nhất ngày mai từ 29 đến 31 độ.
Sang đêm mai, khi chịu ảnh hưởng của không khí lạnh thì mưa rông tại đây cũng tăng mạnh.
Cục bộ có nơi mưa vừa đến mưa to, cùng nền nhiệt giảm mạnh, trời chuyển lạnh.
Cũng chịu ảnh hưởng bởi hình thế không khí lạnh nén rãnh thấp nên từ gần sáng ngày 1 tháng 5 đến ngày 2 tháng 5.
Ở khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa vừa, mưa to và rông, có nơi mưa rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá, gió giật mạnh.
Cùng với đó, nền nhiệt ở đây cũng giảm đáng kể khoảng 3 đến 4 độ so với 24 giờ trước đó.
Tại phía Nam, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp ở phía Nam có xu hướng là nâng trục dần lên phía Bắc.
Nối với vùng áp thấp trên khu vực Nam Biển Đông, nên từ ngày hôm nay 29 tháng 4 cho đến ngày 3 tháng 5.
Ở khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mưa rào và rông, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Với lượng mưa từ 50 đến 100 mm một đợt, có nơi trên 100 mm một đợt.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá, gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh miền núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Ở vùng cao Tây Nguyên, trong 3 ngày tới, tại đây cũng chịu tác động của rãnh áp thấp.
Nên mưa rông cũng tăng mạnh, cục bộ có nơi mưa vừa đến mưa to kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần đề cao cảnh giác.
Mưa tăng nên nền nhiệt tại đây cũng có xu hướng giảm nhẹ khoảng 1 hai độ so với thời đoạn trước đó.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, 3 ngày tới cũng xảy ra mưa rông trên diện rộng.
Với nhiều điểm có mưa vừa đến mưa to, trong mưa rông có thể đi kèm với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Về nhiệt độ thì nền nhiệt tại đây cũng giảm nhẹ, ngày đêm giao động từ.